Vừa qua, Ban Quản lý khu di tích Kim Liên, tỉnh Nghệ An đã tổ chức hội thi gói bánh chưng xanh lần thứ nhất.
Dâng cúng lễ giỗ bà Hoàng Thị Loan, thân mẫu của Chủ tịch Hồ Chí Minh và chào mừng Xuân Mậu Tuất.
2018. Hội thi gồm 4 đội thuộc các phòng của Ban Quản lý khu di tích Kim Liên tham gia.
Mỗi đội sẽ thi gói và nấu 20 cặp bánh chưng xanh.
Sau khi hoàn thành việc chấm giải, toàn bộ số bánh chưng trên sẽ được dâng cúng và trưng bày.
Tại lễ giỗ lần thứ 117 năm ngày mất bà Hoàng Thị Loan, 22 tháng 12 năm 1901, 22 tháng 12 năm 2018 âm lịch.
Và trao tặng cho các gia đình khó khăn trên địa bàn huyện Nam Đàn.
Đây là dịp thể hiện vai trò, trách nhiệm của cán bộ công nhân viên, đoàn viên thanh niên và người lao động.
Ở khu di tích đặc biệt quốc gia nhằm tạo không khí vui tươi, ấm áp đón xuân mới.
Mang đậm nét đặc trưng văn hóa truyền thống và góp phần lưu giữ phong tục đón Tết cổ truyền của dân tộc.